Giữa các khối lớp trong cùng môn học, các môn học trong cùng khối lớp và cấp học. Tất cả các môn học ở cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông đều có hướng dẫn cụ thể, tạo thuận lợi cho việc tổ chức thực hiện tại các cơ sở giáo dục theo hướng mở, linh hoạt trong quá trình thực hiện.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.